Trong khuôn khổ chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Ấn Độ, sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã đến đặt vòng hoa viếng tại đài tưởng niệm Mahatma Gandhi Rajat, anh hùng dân tộc của Ấn Độ.
Ông là người đã chỉ đạo cuộc kháng chiến chống chế độ thực dân của đế quốc Anh và giành độc lập cho Ấn Độ với sự ủng hộ của hàng triệu người dân.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã ghi lưu bút vào sổ lưu niệm: nhân dân Việt Nam ngưỡng mộ sự nghiệp vĩ đại của Mahatma Gandhi Rajat, nhà lãnh đạo kiệt xuất của nhân dân Ấn Độ, người chiến sĩ kiên cường đấu tranh cho phong trào giải phóng dân tộc trên thế giới.
Lý tưởng, tư tưởng và tâm hồn của người là biểu tượng trường tồn và nguồn cảm hứng vô tận cho nhân dân Ấn Độ, Việt Nam cũng như nhân dân trên toàn thế giới.
Sau khi đặt vòng hoa viếng tại đài tưởng niệm Mahatma Gandhi Rajghat, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm tòa nhà Quốc hội của Ấn Độ và dự thính phiên họp của Hạ viện và Thượng viện Ấn Độ và thăm bảo tàng Quốc hội.